Trong mọi tình huống, hai ngành công thương và nông nghiệp chịu trách nhiệm trước đảng, nhân dân.
Không để đứt gãy chuỗi cung ứng, nhất là lương thực thực phẩm, rau củ quả, hàng tươi sống, thuốc men.
Đây là phát biểu của Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cùng với quyết định thành lập tổ công tác tiền phương.
Về đảm bảo hàng hóa thiết yếu cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trong ngày hôm nay.
Tổ công tác tiền phương sẽ thực hiện nhiệm vụ theo dõi sát, nắm bắt nhu cầu hàng hóa thiết yếu.
Của người dân tại tp hcm và các tỉnh phía Nam cũng như kiểm soát tình hình giá cả thị trường.
Xử lý các trường hợp đầu cơ tăng giá trục lợi, tham mưu thực hiện các biện pháp để giải quyết.
Đảm bảo cung ứng hàng hóa cho các tỉnh phía Nam, đồng thời khuyến cáo các tỉnh thành phía Nam.
Cho mở cửa lại hệ thống chợ truyền thống với ba điều kiện.
Thứ nhất, chỉ bán hàng hóa thiết yếu bao gồm rau củ quả và hàng hóa tươi sống.
Phục vụ đời sống hàng ngày của người dân.
Thứ hai, thực hiện nghiêm biện pháp phòng dịch để đảm bảo an toàn như thực hiện 5K.
Phát phiếu luân phiên, đảm bảo giãn cách giữa các gian hàng.
Thứ ba, thực hiện tiêm vaccine cho tiểu thương tại các chợ truyền thống.
Trước đó, Sở Công Thương tp Hcm đã thông qua phương án bố trí địa điểm.
Chuẩn bị điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa của chợ đầu mối Hóc Môn.
Sớm đưa vào hoạt động trong thời gian sớm nhất cùng với chợ đầu mối Thủ Đức.
Đã lập được điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa.
Hiện trung bình mỗi đêm có khoảng 120 tấn hàng hóa về khu vực trung chuyển này.
Chủ yếu là hàng rau củ quả.
Sở Công Thương tp hcm cũng đã yêu cầu các sàn thương mại điện tử như Lazada, Tiki, Sendo.
Shopee tăng sản lượng ưu tiên hiển thị, triển khai thêm các chương trình ưu đãi.
Về vận chuyển cho các mặt hàng nông sản thực phẩm, giúp người dân dễ tiếp cận kênh mua sắm này.
Yêu cầu các doanh nghiệp thương mại điện tử triển khai phương án chuẩn bị.
Nguồn cung ứng hàng hóa, ưu tiên tìm kiếm nguồn cung từ các tỉnh miền Đông.
Tây Nguyên và khu vực phía Bắc để đưa lên kênh online.